Tính tới 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 4 ca mắc mới, nâng tổng số lên 237 bệnh nhân mắc COVID-19.
Bệnh nhân số 234, nữ, 69 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp về Việt Nam trên chuyến bay của Vietnam Airlines số hiệu VN 2106 và nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3.
Bệnh nhân số 235, nam, 25 tuổi, quốc tịch Anh, ngày 14 tháng 3 có đi Ba Buddha, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân số 236, nữ, 26 tuổi, quốc tịch Anh, địa chỉ tại phường Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân đi quán Ba Buddha tiếp xúc với trường hợp bệnh COVID-19.
Bệnh nhân số 237, nam, 64 tuổi, quốc tịch Thụy Điển, đến Việt Nam từ cuối tháng 12 năm 2019.
Di chuyển nhiều địa điểm.
Như Ninh Bình ngày 17 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh từ 21 đến 22 tháng 3, quay lại Hà Nội từ 22 tháng 3 đến nay.
Bệnh nhân bị ung thư máu, bạch cầu cấp.
Ngày 26 tháng 3, bệnh nhân bị tai nạn và được trở vào bệnh viện Việt Pháp bằng xe cấp cứu 115.
Ngày 31 tháng 3, bệnh nhân bị chảy máu mũi nhiều, được người nhà đưa sang Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, được khám và chuyển đến Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.